Do diễn biến thời tiết phức tạp thuận lợi cho nhiều dịch bệnh trên đàn gia súc phát triển.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã ghi nhận bệnh lở mồm long móng ở nhiều địa phương.
Ngành nông nghiệp tỉnh Yên Bái đã có nhiều giải pháp chỉ đạo quyết liệt về công tác khống chế bệnh, không để lây lan ra diện rộng.
Gia đình ông Thảo Già Lu ở bản Nậm Pẳn, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải.
Kinh tế chính của gia đình ông là đàn trâu bò 10 con.
Đến nay gia đình ông đã có 8 con trâu và bò bị mắc bệnh.
Ông cho biết do chủ quan từ 5 đến 6 ngày nay khi lên rừng lùa đàn trâu bò về chuồng nuôi nhốt thì phát hiện bệnh trên 8 con gia súc.
Ông được cán bộ thú y hỗ trợ thuốc và cách chữa bệnh nên đã tập trung cứu chữa số trâu bò mắc bệnh nhà mình.
Đến nay, sức khỏe của đàn gia súc rất yếu, có nguy cơ phải tiêu hủy.
Gia đình đã phát hiện bệnh và báo cho cán bộ thú y hướng dẫn cách chăm sóc lên đàn gia súc, cấp thuốc tiêu độc khử trùng.
Hướng dẫn tiến hành nuôi nhốt tập trung.
Không thả rông gia súc. Gia đình mình cũng mong nhà nước có chính sách hỗ trợ để giúp gia đình mình phát triển chăn nuôi trong thời gian tới.
Để phát triển kinh tế, tăng thu nhập, góp phần vào xóa đói giảm nghèo cho gia đình.
Tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, ổ bệnh lở mồm long móng xuất hiện tại ba bản Háng Cơ, Huy Páo, Nậm Pẳn của xã Nậm Có.
Khi phát hiện bệnh, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái đã cử cán bộ chuyên môn xuống kiểm tra, lấy mẫu bệnh, cấp hơn 600 lít thuốc sát trùng.
Gần 8.000 liều vaccine lở mồm long móng cho các địa phương có dịch, tiêm phòng bao vây, không cho bệnh lây lan.
Số vaccine này sẽ được tiêm hết trước ngày 18 tháng 3.
Chúng tôi đã triển khai về phun tiêu độc khử trùng và triển khai tiêm phòng tại các bản có gia súc mắc bệnh lở mồm móng và các bản giáp ranh của địa điểm có dịch.

để đảm bảo cho dịch lờ mồm long móng không lây lan xa diện rộng trên đàn gia súc
tri cục chăn nuôi và thú y tỉnh yên bái đã cử cán bộ chuyên môn xuống kiểm tra lấy mẫu bệnh lờ mồm long và các bản có gia súc mắc bệnh lê lan
Tỉnh Yên Bái tiếp tục chỉ đạo các trạm chăn nuôi và thú y phối hợp với xã hướng dẫn người dân.
Tiêm phòng, phun tiêu độc khử trùng, tập trung nuôi nhốt gia súc và chăm sóc số trâu bò bị nhiễm.
Bệnh, tiêu hủy gia súc bị nhiễm bệnh khi thấy có biểu hiện. Cùng với đó ứng trực tại các chốt.
Kiểm dịch tạm thời, không để người dân mua bán gia súc qua địa bàn.